Giữa những ngày Hà Nội đang nắng nóng đỉnh điểm, quán cà phê dưới 10 độ C độc lạ.
Nhanh chóng đã trở thành điểm trốn nóng lý tưởng của không ít người Hà Nội.
Trung bình mỗi ngày quán đón từ 4 đến 500 lượt khách.
Quán cà phê băng là ý tưởng của hai bạn sinh viên với mong muốn tạo nên một không gian lạnh.
Ngay giữa Sài Gòn quanh năm nắng nóng.
Hai bạn quyết định đưa mô hình này ra Hà Nội sau 3 năm mở thành công ở Sài Gòn.
Thực ra thì cũng có rất là nhiều khó khăn, tại vì là khi mà đưa mô hình này ra đây.
Ngay về việc nguyên vật liệu, về phần băng đá thì ngoài Hà Nội rất là khó.
Ngoài ra là phần điêu khắc của các hình thù thì chúng tôi đều phải mời những thợ điêu khắc.
Ở trong Sài Gòn ra để thiết kế quán.
Mới khai trương được vài ngày, nhưng quán cà phê Băng trên phố Đại Cồ Việt.
Đã thu hút khá nhiều bạn trẻ đến trải nghiệm.
trước khi vào quán
Trước khi vào quán, bạn có thể gọi đồ uống và chọn một chiếc áo khoác lông được chuẩn bị sẵn.
Bàn ghế ở đây đều làm bằng băng và được chủ quán phủ lên một lớp lông giúp khách ngồi đỡ lạnh.
Để giữ cho băng không tan, chủ quán phải trang bị những máy làm lạnh.
Giữ nhiệt độ ở mức âm 10 độ C, thậm chí xuống tới âm 40.
Độ C. Là quán cũng đẹp với cả nhiều cái chỗ để chụp ảnh, với cả trong này nó lạ, mới lạ.
Điều đầu tiên mà tôi bước vào thì cảm nhận nó là nơi rất đặc biệt.
Thì chưa từng đến một nơi nào như thế này luôn.
Nó lạnh và nó.
Thật sự là ở ngoài nó đang là ba mươi mấy độ nhưng bước vào đây cảm thấy là thật sự là rất bất ngờ luôn.
Không nghĩ là nó được lạnh như thế này.
Mình nghĩ là mình sẽ quay trở lại đây và có lẽ là với bạn bạn gái.
Không gian quán chia làm ba khu vực.
Khu vực sảnh để khách mặc thêm áo khoác lông ấm.
Phòng đệm có nhiệt độ khoảng 5 độ C để tránh sốc nhiệt.
và cuối cùng là phòng ấm mười độ c

Giữa cái nắng oi ả mùa hè của Hà Nội, đây sẽ là một trong những nơi trốn nóng lý tưởng cho giới trẻ.